Một năm sau sự cố môi trường biển, mùa du lịch năm nay cùng với sự phục hồi của biển.
Du khách cũng đang dần trở lại tại các bãi biển ở khu vực Bắc miền Trung.
Các chủ nhà hàng khách sạn vui mừng trước những dấu hiệu khả quan, hứa hẹn sự phục hồi vững chắc của thị trường du lịch.
Và để người dân và du khách được yên tâm thì các địa phương cần thường xuyên công bố kết quả quan trắc môi trường.
Cũng như là kết quả xét nghiệm chất lượng các loài hải sản.
Đây là những hình ảnh được ghi lại vào thời điểm cách đây vừa đúng một năm.
Sự cố môi trường do công ty trách nhiệm hữu hạn gang thép Hưng Nghiệp Formosa gây ra.
Đã khiến bãi biển Thiên Cầm, một trong những bãi tắm đẹp nhất cả nước trở nên hoang vu vắng vẻ.
Bãi biển vốn đông đúc nhộn nhịp chỉ còn những đàn bò nằm phơi nắng.
Một năm sau sự cố, biển đã an toàn trở lại, từng đoàn du khách lại trở về bên mép sóng.
Trẻ con người lớn lại được vẫy vùng trong làn nước trong xanh.
Giờ phút này và đến cái ngày này năm nay.
Thì rất là phấn khởi mọi người kinh doanh trên cái địa bàn Thiên Cầm.
Các nhà hàng khách sạn là cũng rất là phấn khởi.
Thống kê của ban quản lý khu du lịch Thiên Cầm cho thấy.
Tất cả các nhà nghỉ khách sạn đều đã đạt công suất 100% trong những ngày nghỉ lễ 30 tháng 4.
Mùng 1 tháng 5 và lượng khách đặt chỗ từ nay đến hết tháng 7 đều đã đạt trên 50%.
Tại thời điểm này thì chúng tôi cũng nhận được nhiều cái booking của khách hàng.
Ngỏ lời đặt phòng với chúng tôi và cũng đặt chắc chắn rồi.
Đến tháng 6, tháng 7 hiện nay công suất phòng của chúng tôi cũng đạt được 50% rồi.
Đặc biệt là khách hàng đã đến đây và sử dụng cái nguồn hải sản biển một cách là rất là hứng khởi.
Và chúng tôi không thấy họ e dè như kiểu năm 2016 nữa.
Mùa du lịch năm 2016, sau khi xảy ra sự cố môi trường biển.
Nhiều nhà hàng quán ăn tại khu du lịch Thiên Cầm gặp không ít khó khăn.
Họ không những không có doanh thu mà còn thiệt hại hàng trăm triệu đồng do tích chữ hải sản đông lạnh.
Nhưng cuối cùng phải mang đi tiêu hủy.
Còn hiện tại du khách.
Đã hào hứng trở lại với hải sản.
Các tàu ngư dân đánh bắt về đến đâu đều được tiêu thụ được hết đến đó.
Phấn khởi nhất là bây giờ du khách ở ngoài tỉnh.
Cũng như ở trong tỉnh là mọi người đến với Thiên Cầm là đều dùng hải sản 100%.
Và như các anh đã biết đấy, buổi sáng nắng nóng như thế này.
Nhưng mà du khách ra tắm biển rất là đông.
bắt đầu từ tháng chín năm hai nghìn mười sáu
Việc quan trắc chất lượng nước biển được bốn tỉnh Bắc miền Trung.
Thực hiện thường xuyên với tần suất 2 tuần một lần.
Kết quả các chỉ số phân tích đều nằm trong giới hạn cho phép.
Và ổn định liên tục trong nhiều tháng qua.
Chúng tôi cũng thấy là các cái thông tin nói là bãi biển đã được môi trường đã tốt rồi.
Và người dân cũng nhiều người bạn bè cũng rủ nhau vào miền Trung này để tắm biển.
Gia đình chúng tôi cũng quyết định là đi vào Thiên Cầm.
Và cảm nhận của anh hôm nay thế nào?
Tôi thấy là bãi biển rất là.
Sạch, đẹp mà người đi vào tắm cũng rất là đông.
Năm nay Thiên Cầm là khởi sắc nhiều và khách đã đến rất đông.
Như quán tôi cảm thấy là phục vụ rất đông rồi. Đấy, rất.
Nói chung rất mừng.
Chắc chắn là một mùa du lịch năm nay có thể là khởi sắc.
Sự hồi phục của du lịch biển Thiên Cầm cũng cho thấy tâm lý dè dặt.
E ngại của người dân du khách đang dần được loại bỏ.
Nhưng để họ thực sự yên tâm và cảm thấy được bảo vệ an toàn.
Các cơ quan chức năng cần tăng cường giám sát.
Quan trắc chất lượng môi trường biển, tăng cường xét nghiệm các mẫu hải sản.
Và nhất là thường xuyên công bố rộng rãi các kết quả để toàn dân được biết.